Hôm nay đã là ngày 28 Tết âm lịch. Trong những ngày cuối cùng của năm cũ, nhu cầu di chuyển và đi lại của người dân thường sẽ tăng rất cao, đặc biệt là tại các sân bay, các con đường cửa ngõ của thủ đô. Sau đây là ghi nhanh của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Theo ghi nhận chiều hôm nay tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, lượng người đổ về sân bay tương đối đông, chủ yếu là những người lao động, công chức, viên chức.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh đi khắp nơi các tỉnh thành của đất nước. Tuy nhiên, sân bay Tân Sơn Nhất tình trạng quá tải không xảy ra.
Ngược lại, sân bay Nội Bài chiều tối nay lại rất vắng vẻ, rất đông người dân đã tranh thủ về quê nghỉ Tết sớm. Tình trạng ùn ứ, ách tắc tại sân bay không xảy ra.
Trên các con đường của cửa ngõ hướng về thủ đô như cầu Nhật Tân, đường Bưởi, ngã tư Cầu Giấy, lượng phương tiện tham gia giao thông cũng không đông, tình trạng ách tắc đường cũng không xảy ra.